Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phối hợp với Công an huyện Xuyên Mộc và các ngành liên quan.
Khám nghiệm hiện trường vụ án ba người thiệt mạng xảy ra tại số nhà 15 Lê Thành Duy, thị trấn Phước Bửu.
Vào khoảng gần 3 giờ sáng, người dân đi chợ sớm phát hiện khói lớn bốc ra từ kiosk sửa chữa đồ điện tử.
Của anh Huỳnh Tấn Dương, 46 tuổi.
Chủ nhà cho thuê cùng hàng xóm hô hoán dập lửa nhưng không thành do ngọn lửa cháy lan ra xung quanh.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường khống chế đám cháy.
Và phát hiện có 3 nạn nhân tử vong, gồm anh Huỳnh Tấn Dương, cháu Huỳnh Thị Kim Ngân 10 tuổi và người phụ nữ chưa rõ danh tính.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.